Thăm khám lại bệnh nhân thì sẽ diễn ra ở khu vực cách ly.
Đặc biệt, để nâng cao công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thì mặc dù là tuyến y tế cơ sở với nhiều khó khăn về cơ sở vật chất.
Tuy nhiên, các bệnh viện đều tổ chức thực hiện việc khám sàng lọc và cách ly.
Theo quy trình khép kín nhằm giảm thiểu tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Với cái năng lực của tại đơn vị thì chúng tôi có thể triển khai được lưu lượng.
Dưới 20 bệnh nhân điều trị tại đơn vị.
Tuy nhiên thì nếu như các trường hợp dịch bệnh có thể xảy ra hàng loạt.
Chúng tôi có thể là tận dụng toàn bộ cái khu nhà để xe thì có thể là đáp ứng được khoảng 4 đến 50 bệnh nhân.
Vừa qua, sau khi phát hiện một số ca nhiễm COVID-19 mới.
Đặc biệt có ca lây lan ra cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã ra công văn số 6649 BIT KCB.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 tại cơ sở khám chữa bệnh.
Theo đó, công văn yêu cầu các bệnh viện thực hiện nghiêm khâu sàng lọc.
Phân luồng, cách ly và cho xét nghiệm toàn bộ các trường hợp nghi ngờ.
Tuyệt đối không để những người có nguy cơ xâm nhập vào bên trong bệnh viện.
Các bác sĩ khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ.
Mới đây đã cứu sống một bé trai 9 tháng tuổi.
Có biểu hiện ngừng tim 3 lần trong quá trình điều trị đa bệnh lý.
Bệnh nhi nhập viện trong tình trạng mất nước toàn thân.
Mạch nhanh, huyết áp tụt, viêm phổi rất nặng, tình trạng nhiễm khuẩn tăng nhanh.
Kèm theo suy đa tạng mức độ nghiêm trọng, suy hô hấp cấp tiến triển nguy kịch.
Bệnh nhi ngay lập tức có chỉ định siêu lọc máu liên tục để điều chỉnh các rối loạn.
Trong đêm điều trị đầu tiên, 3 lần cháu bé bị ngừng tim.
Các y bác sĩ đều phải thực hiện ép tim cho cháu từ 30 đến 45 phút thì tim mới đập trở lại.
Tuần hoàn được tái lập và tình trạng huyết áp của cháu bé dần ổn định.
Hiện tại sau một tháng điều trị tích cực, bệnh nhi này đã được rút ống nội khí quản.
Cai máy thở, ăn ngủ tốt, tình trạng toàn thân ổn định và chuẩn bị được xuất viện.
Những thông tin trong nước đáng chú ý tiếp theo sẽ có trong chương trình.
Kiểm toán nhà nước sẽ thực hiện hơn 180 cuộc kiểm toán trong năm 2021.
Nhiều khó khăn bất cập tại cửa khẩu quốc tế La Lai, Quảng Trị.
Thưa quý vị.
Dự án lớn chậm tiến độ sẽ tác động tiêu cực tới sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Do vậy, trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã nêu rõ.
Thúc đẩy tiến độ các dự án công nghiệp lớn có tác động lan tỏa.
Đồng thời xử lý quyết liệt các dự án chậm tiến độ, kém hiệu quả.
Giai đoạn 2021-2025, Việt Nam có thể phải đối mặt với nguy cơ thiếu hụt điện năng.
Ảnh hưởng không nhỏ tới nền kinh tế bởi các dự án phát điện lớn đều chậm đưa vào vận hành.
Vì thế cần sớm có biện pháp xử lý, giải quyết triệt để.
Theo quy hoạch điện 7 điều chỉnh, giai đoạn 2016 đến 2030 có tổng cộng 116 dự án nguồn điện.
Cần được đầu tư và đưa vào vận hành.
Nhưng sau 4 năm thực hiện, nhiều dự án hoặc không được thực hiện hoặc bị chậm tiến độ.
Nhà máy nhiệt điện Thái Bình II là một ví dụ.
Hiện hữu nhất là dự án nó bị chậm tiến độ.
Tiến độ nó là chi phí.
Mỗi chi phí mỗi ngày ở đây phát sinh thêm và tổn thất.
Thì nếu chi phí trực tiếp là nó khoảng hơn 2 tỷ.
Và nếu chi phí gián tiếp là nó trên 9 tỷ.
Như vậy nếu cứ chậm thì mỗi ngày chúng ta vừa mất trực tiếp vừa tổn thất là khoảng 12 tỷ.
Đây là dự án mẫu được Nhật Bản tài trợ với mục đích trình diễn công nghệ đốt xác để phát điện năng.
Vừa giảm thiểu ô nhiễm môi trường, tận dụng nhiệt thu được để phát điện.
Nhưng sau 4 năm hoàn thành vẫn bị đắp chiếu.
Dự án được khởi công từ 2014 đến cuối 2016 thì hoàn thành. Thì từ đó đến nay.
Tuy nhiên hiện nay là nhà máy vẫn chưa đi vào hoạt động.
Nó do vướng mắc về các quy định về quản lý, cơ chế quản lý tài sản và cái cơ chế vận hành.
Vì thế cần nhanh chóng tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để sớm vận hành những dự án điện lớn.
Tránh lãng phí tiền của và bảo đảm an ninh năng lượng cho đất nước.
Cần phải có cái nghị định mà phối hợp của bốn bộ.
Tôi đề nghị là Bộ Tài chính này, Bộ Công Thương, Bộ Xây dựng và Bộ Tài nguyên là quản lý về môi trường.
Cái mong muốn nhất thì vẫn là cái cơ chế.
Vì nếu không có cơ chế thì không thể thực hiện.
Và không có cơ chế thì cũng không ai dám thực hiện.
Rồi đề xuất những cơ chế chính sách và phục hồi.

Cần phải ban hành trong thời gian tới để làm sao chúng ta phát triển ngành điện một cách tốt hơn, đáp ứng cái nhu cầu điện năng cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước chúng ta tốt hơn. Lắng nghe.
Xem xét và sớm đưa ra các giải pháp cụ thể để đưa các dự án điện năng lớn sớm đi vào vận hành.
Chính là bước tạo đà để nghị quyết Đại hội 13 tới đây sớm phát huy hiệu quả trong cuộc sống.
Theo Bộ Tài chính, ngân sách nhà nước đã chi khoảng 17.900 tỷ đồng cho công tác phòng chống dịch.
Và hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Ngân sách trung ương đã sử dụng hơn 4.500 tỷ đồng dự phòng để chi khắc phục hậu quả thiên tai, lũ lụt và dịch tả lợn châu Phi.
Chính phủ đã chi ngân sách hỗ trợ 9 tỉnh miền Trung, Tây Nguyên khắc phục hậu quả bão lũ.
Và 11 tỉnh phía Bắc khắc phục hậu quả mưa đá, rông lốc, lũ quét, sạt lở đất với tổng số tiền 1.630 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính đã chỉ đạo Tổng cục Dự trữ Nhà nước xuất cấp gần 33.000 tấn gạo dự trữ quốc gia.
Để cứu trợ cứu đói cho nhân dân, khắc phục hậu quả thiên tai và giáp hạt đầu năm.
Theo Bộ Tài chính, do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 nên thu ngân sách giảm so với cùng kỳ những năm gần đây.
Tổng thu cân đối ngân sách 11 tháng năm nay ước đạt hơn 1.260.000 tỷ đồng, đạt hơn 83% dự toán.
Tổng chi ngân sách nhà nước 11 tháng đạt 1.369.600 tỷ đồng, bằng 78,4% dự toán.
Ngân hàng Nhà nước trong thời gian tới sẽ tập trung vấn đề hỗ trợ vốn và điều kiện về nguồn lực.
Để giúp người dân nhanh chóng khôi phục.